Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin có trọng lượng là 350 gram.
Viên ma túy tổng hợp cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận là Lò Văn Huyền và Vũ Văn Thành.
Cùng chú tại xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.
Đối tượng đã mua số ma túy trên của một đối tượng tại khu vực biên giới Việt Lào.
Sau đó vận chuyển vào nội địa bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét.
Xử lưu động, tuyên phạt bị cáo Phan Văn Đoàn, 24 tuổi về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Đoàn và chị Trần Thị Lương đã có quan hệ tình cảm yêu đương.
Do chị Lương quyết định chia tay nhưng Đoàn không chấp nhận.
Vào tối ngày 30 tháng 4 năm 2015, Đoàn đến gặp chị Lương để nói chuyện.
Sau đó xảy ra cãi vã.
Đoàn đã rút dao trong túi quần ra đâm liên tiếp vào người chị Lương dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Đoàn đi xe ôm đến cầu Bình Phước.
Dùng dao đâm vào ngực mình rồi nhảy xuống sông.
Tuy nhiên do biết bơi, Đoàn không chết mà trôi vào bờ.
Sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Đoàn 20 năm tù về tội giết người.
Và phải bồi thường cho gia đình bị hại 119 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử Đinh Tôn Nữ Đoan Trang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đinh Tôn Nữ Đoan Trang kinh doanh quần áo.
Nhưng do thua lỗ nên Trang đã vay tiền để tiếp tục kinh doanh và tiêu xài.
Tổng số tiền mà Trang vay của 7 người trên địa bàn thành phố Đà Lạt là 2,9 tỷ đồng.
Khi thấy mất khả năng thanh toán, Trang đã trốn khỏi địa phương.
Nhưng bị công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ sau đó.
Với hành vi trên, Đinh Tôn Nữ Đoan Trang đã bị tuyên phạt 12 năm tù.
Buộc bồi thường số tiền 2,9 tỷ đồng cho 7 nạn nhân.
Những ngày qua, người dân Quảng Trị đã hết sức hoang mang.
Khi có một người dân ở đây phát hiện gạo nghi là giả.
Mặc dù đến nay cơ quan chức năng chưa công bố kết quả kiểm nghiệm.
Nhưng sự việc trên đã khiến cho vấn đề an toàn thực phẩm càng trở nên nóng bỏng.
Trước đó, gia đình ông Trần Đình Tự ở khu phố 5 phường 1.
Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết đã ăn phải một loại gạo lạ gây đau bụng.
Loại gạo trên không làm đục nước khi vo và khi được rang trên bếp.
Thì gạo chuyển màu khác thường, từ màu trắng đục sang màu trắng trong như nhựa.
Và rang lâu thì hạt gạo dính lại với nhau, bốc khói, tỏa mùi khó chịu.
Hiện gia đình ông Trần Đình Tự đã mang số gạo còn lại đến cơ quan chức năng để tiến hành kiểm định.
Vào khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua tại trung tâm thương mại phường Núi Sam.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn 22 kiosk.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang cùng quần chúng nhân dân đã tham gia dập lửa.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã thiêu dụi 22 kiosk kinh doanh.
Chủ yếu là quần áo, mỹ phẩm và tạp hóa.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 3 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính.